Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 8 tháng 6 sẽ có những nội dung chính sau đây. Quốc hội thông qua chương trình xây
Dựng luật pháp lệnh năm 2019, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2018. Chủ tịch nước trao quyết định bổ nhiệm Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao. Yên Bái diễn tập ứng phó lụt bão và tìm kiếm cứu nạn năm.
Triều Tiên sẵn sàng giải trừ vũ khí hạt nhân.
Bắt giữ nghi phạm sát hại hai du khách người Việt ở Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, với 100% đại biểu có mặt tán thành.
Chiều nay ngày 8 tháng 6, Quốc hội thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, Quốc hội bổ sung vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2018 17 dự án luật và một nghị quyết.
Đưa ra khỏi chương trình năm 2018 ba dự án luật, đó là luật dân số, luật quản lý phát triển đô thị, luật công an xã.
Về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019.
Tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật và cho ý kiến vào 9 dự án luật.
Trong đó có Bộ luật Lao động sửa đổi, Luật sửa đổi, bổ.
Luật đất đai, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư và luật doanh nghiệp.
Các luật này sẽ được thông qua tại kỳ họp thứ 8.
Cũng tại kỳ họp thứ 8, dự kiến Quốc hội sẽ thông qua 9 dự án luật và cho ý kiến về 3 dự án luật.
Đó là luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và luật thanh niên sửa đổi.
Nghị quyết nêu rõ các cơ quan, tổ chức, cá nhân có thẩm quyền đề cao trách nhiệm.
Thực hiện nghiêm quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Không trình dự án, dự thảo không bảo đảm chất lượng, bảo đảm tính pháp lý.
Chính xác đầy đủ của các tài liệu trong hồ sơ dự án, dự thảo.
Khắc phục triệt để tình trạng chậm gửi hồ sơ.
Xác định rõ nguyên nhân, trách nhiệm của từng cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Trong việc không hoàn thành chương trình xây dựng luật, pháp lệnh để báo cáo Quốc hội.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã thảo luận về dự án luật trồng trọt.
Các đại biểu cho rằng luật này khi ban hành phải tạo được chuyển biến căn bản.
Trong lĩnh vực trồng trọt, giúp người nông dân có nhiều thuận lợi.
Trong việc tiếp cận các chính sách và đồng hành với người nông dân.
Trước thị trường nông sản ngày càng khó tính.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng dự án luật còn chưa bao quát hết.
Các vấn đề liên quan đến trồng trọt, nhiều quy định còn yếu và thiếu.
mặc dù các quan sản có thể tạo ra các vấn đề liên quan đến trồng trọt

Giữa các nội dung cần điều chỉnh.
Luật gồm 82 điều thì có đến 54 điều liên quan đến giống và phân bón.
Còn rất ít điều luật điều chỉnh các yếu tố quan trọng khác liên quan đến trồng trọt.
Như nước tưới, thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật.
Ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất trồng trọt.
Do đó, đề nghị cần rà soát, bổ sung các lĩnh vực khác liên quan đến trồng trọt.
Cho phù hợp với thực tế, bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống văn bản pháp luật.
Đọc toàn bộ dự thảo luật, tôi có cảm giác chính xác hơn.
Đây là luật giống cây trồng chứ không phải là luật trồng trọt.
Bởi vì nói về giống.
Nguyên phần nói về giống rất là đồ sộ, rất chi tiết.
So với các phần còn lại. Cụ thể như ở điều 3.
Giải thích từ ngữ có 43 khái niệm nhưng có đến.
Khái niệm giải thích liên quan đến giống.
Trong khi đó một số khái niệm cần thiết.
Nhưng không đưa vào.
Trong khi đó, cho ý kiến quy định về phân bón trong dự thảo luật.
Đại biểu Nguyễn Sĩ Cương cho rằng trước tình trạng đang tồn tại gần 20.000 loại phân bón.
Trên thị trường và việc chống lại nạn phân bón giả hiện nay chưa hiệu quả.
Thì việc quản lý phân bón là rất cần thiết.
Quản lý phân bón nhất thiết phải dựa trên quy chuẩn, tiêu chuẩn kỹ thuật.
Chất lượng phù hợp với tiêu chuẩn Việt Nam, phải coi trọng.
Quản lý điều kiện quy trình sản xuất, kỹ thuật, kinh doanh phân bón.
Và các cái doanh nghiệp được đăng ký thì chỉ được công nhận lưu hành phân bón.
Khi đáp ứng các yêu cầu về chất lượng, điều kiện sản xuất kinh doanh phân bón.
Để quản lý chặt chẽ về nguồn gốc, chất lượng, sản lượng phân bón trên thị trường.
Quy trình khảo nghiệm trước đây bị thả nổi cho doanh nghiệp.
Và việc khảo nghiệm chỉ là hình thức, nay giao cho 22 cái trung tâm.
Vừa là trung tâm được nhà nước thành lập, vừa là xã hội hóa được cấp phép khảo nghiệm.
Thì tôi hy vọng là sẽ mang lại cái hiệu quả nhưng mà phải quản lý một cách nghiêm ngặt.
Để tránh tiêu cực như trước đây mà Bộ đã phải xử lý kỷ luật.
Một số cán bộ do cấp khống cái hợp chuẩn phân bón.
Một số đại biểu cũng đề nghị ban soạn thảo bổ sung các chính sách.
Về định hướng phát triển trồng trọt theo thị trường, cơ cấu quản lý sản xuất hợp lý.
Quy mô lớn và có liên kết sản xuất.
Lần đầu tiên, hai trường đại học của Việt Nam lọt top 1.000 đại học thế giới.
Đó là Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong nhóm 701.
Trên tổng số 750 của tổ chức xếp hạng QS London của Anh.
Trong khi Đại học Quốc gia Hà Nội lại được xếp vào nhóm 801 trên 1.000.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận ý kiến của các đại biểu bên lề hành lang Quốc hội.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hai trường đại học lớn, hai trường đại học quốc gia.
Thì đã được tính vào trong cái top của 1.000 trường thế giới.
Nó thể hiện rằng là chúng ta đang tiếp cận cái trình độ.
Và các yêu cầu chuẩn của quốc tế đặt ra đối với cái lĩnh vực này.
Đã đến lúc chúng ta có thể cũng vui mừng, phấn khởi.
Để mà nói rằng chúng ta không phải là cái vùng trũng của giáo dục đại học thế giới nữa.
Mà đã có hai cái cơ sở giáo dục đại học lớn của chúng ta.
Lọt vào top 1.000 đại học của thế giới.
Và khi mà có các cái cơ sở giáo dục đại học đầu đàn của chúng ta.
Đã lọt vào cái top các cái đại học danh tiếng trên thế giới.
Đã lọt vào các cái bảng xếp hạng các đại học uy tín trên thế giới.
thì nó sẽ là một cái cơ sở đại học đại học lớn
Động lực cho các cái đại học khác của chúng ta.
Cùng nỗ lực cố gắng và nó xác định một cái định hướng.
Đúng của cái đại học Việt Nam trong quá trình phát triển.
Không phải chỉ riêng hai trường lớn này.
Những trường khác hiện nay cũng đang đặt ra các tiêu chí phấn đấu của mình.
Là làm thế nào để chúng ta phải đặt vào cái top.
Rồi thậm chí là cái top đến vẫn cao hơn nữa là top 500 của thế giới.
Và tôi nghĩ rằng là khi chúng ta đã có một cái định hướng rõ ràng như thế.
Thì chắc chắn trong một cái thời gian không xa.
Chúng ta sẽ có được nhiều các.
Trường hơn đứng tên trong cái top đó.
Hôm nay tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Tòa án Nhân dân tối cao.
Và các cơ quan có liên quan tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Bổ nhiệm Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã trao quyết định bổ nhiệm đồng chí Nguyễn Văn Du.
Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao giữ chức vụ Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Dự lễ công bố quyết định có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Phát biểu giao nhiệm vụ cho Phó Chánh án Nguyễn Văn Du.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao Ban cán sự Đảng và lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao.
Đã chủ động phối hợp chặt chẽ với các cơ quan có liên quan trong việc lựa chọn nhân sự.
Thực hiện đúng quy trình để đề xuất và được các cơ quan có thẩm quyền thẩm định.
Quyết định bổ nhiệm đồng chí Nguyễn Văn Du giữ chức vụ Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Nhằm bổ sung kiện toàn lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Để hoàn thành tốt yêu cầu, nhiệm vụ được giao trên cương vị công tác mới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Văn Du.
Tiếp tục trau dồi bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Giữ vững phẩm chất đạo đức cách mạng, thực sự gương mẫu, chấp hành nghiêm đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Cùng với đó, phải luôn đoàn kết, thống nhất, khiêm tốn, giản dị, gần gũi, gắn bó mật thiết.
Về cán bộ, công chức, viên chức, người lao động Tòa án nhân dân các cấp và với nhân dân.
Chủ động, nhạy bén để cùng tập thể lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao kịp thời tham mưu với Đảng.
Nhà nước ban hành các chủ trương, chính sách về công tác tư pháp và cải cách tư pháp.
Xây dựng, hoàn thiện các đạo luật, nhất là các đạo luật liên quan tới tổ chức và hoạt động của các cơ quan tư pháp.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Văn Du khẳng định.
Luôn trung thành với Tổ quốc, tuyệt đối chấp hành sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Lấy tinh thần trách nhiệm, kỷ cương, chất lượng, vì công lý làm thước đo để thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, tích cực đóng góp xây dựng nền tư pháp trong sạch.
Vững mạnh, dân chủ, nghiêm minh, bảo vệ công lý, từng bước hiện đại, phục vụ nhân dân, phụng sự Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Chủ tịch Quốc hội Liên bang Micronesia.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh ngài Chủ tịch Quốc hội thăm chính thức Việt Nam.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ thành công tốt đẹp.
Góp phần củng cố quan hệ Việt Nam Liên bang Micronesia nói chung và giữa Quốc hội hai nước nói riêng.
Trên tinh thần đó, Chủ tịch nước đề nghị các bộ ngành địa phương hai nước chủ động tìm hiểu, thúc đẩy các cơ hội hợp tác.
Bên cạnh đó, cần xúc tiến thiết lập một cơ chế hợp tác và ký kết một số thỏa thuận hợp tác khung làm cơ sở để tăng cường quan hệ hợp tác.
Chủ tịch Quốc hội Wesley Simina đánh giá cao tầm quan trọng của mối quan hệ Việt Nam Micronesia.
Và cho biết chuyến thăm lần này của đoàn nhằm thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp giữa chính phủ và quốc hội hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Liên bang Micronesia cảm ơn chính phủ Việt Nam đã hỗ trợ nước này trong lĩnh vực ứng phó với biến đổi khí hậu.
Mong muốn hai bên cần đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực, nhất là đánh bắt nuôi trồng thủy sản.
Mong muốn hai bên tăng cường hợp tác giữa các địa phương và đẩy mạnh giao lưu nhân dân, qua đó thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã tổ chức diễn đàn kinh tế sản xuất, tiêu thụ vải thiều và 52 sản phẩm nông sản chủ lực của tỉnh.
Tham dự diễn đàn có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đại diện các bộ ngành liên quan của Trung ương.
Và tham tán thương mại Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam Hồ Tỏa Cẩm, lãnh đạo thị Bằng Tường, tỉnh Quảng Tây, huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Và hàng trăm doanh nghiệp thương nhân trong và ngoài nước.
Với quan điểm chỉ đạo tăng cường áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nhằm nâng cao chất lượng và giá trị gia tăng và tiêu thụ.
Năm nay, diện tích vải thiều sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP ước đạt 13.500 ha, GlobalGAP là 218 ha, với hàng trăm hộ tham gia, tập trung tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Với sự kỳ công chăm sóc từ đầu vụ của bà con nông dân, vải thiều năm nay của Lục Ngạn đủ tiêu chuẩn xuất sang các thị trường.
Giá trị cao như Mỹ, Nhật Bản, Australia và Hàn Quốc. Năm nay thì chúng tôi đánh giá cái chất lượng vải thiều là một trong những năm mà có cái chất lượng tốt nhất từ trước đến nay về cả mẫu mã rồi thì quy cách và đặc.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đánh giá cao ngành nông nghiệp của tỉnh Bắc Giang trong việc hướng dẫn nông dân.
Thực hiện quy trình chăm sóc hợp lý.
Nông nghiệp tốt để sản phẩm bảo đảm chất lượng, thúc đẩy thị trường tiêu thụ vải thiều được thuận lợi.
Lần này tại cái diễn đàn này tôi xin khẳng định lại là năm nay ấy, là vải thiều Bắc Giang là được mùa và được cả giá.
Vải thiều Thanh Hà cũng được cả mùa, được cả giá là do là chúng ta làm tốt công tác tiêu thụ.
Chúng tôi cũng đề nghị các đồng chí là tiếp tục đổi mới phương pháp tiếp cận phát triển thị trường.
Xác định các thị trường trọng tâm trọng điểm, đầu tư công nghệ xây dựng thương hiệu.
Nâng cao chất lượng nhằm kết nối ổn định cung cầu, đẩy mạnh xuất khẩu và tạo những cái chuỗi liên kết tiêu thụ sản phẩm.
Nhất là các cái sản phẩm mà đã có thương hiệu.
Thời gian thu hoạch vải thiều chính vụ chỉ còn hơn một tháng, từ ngày 10 tháng 6 đến ngày 25 tháng 7.
Do đó, tỉnh Bắc Giang đang tập trung xúc tiến thương mại, phối hợp, kết nối cung cầu.
Chào hàng các doanh nghiệp, thương nhân đến.
Đàm phán, tiêu thụ vải thiều với các tỉnh giáp biên, chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng của Trung Quốc.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp sang thu mua vải thiều, thực hiện mua bán theo hợp đồng thương mại chính thức.
Phòng tránh rủi ro cho người trồng vải thiều và doanh nghiệp tiêu thụ.
Tiếp theo chương trình, Yên Bái diễn tập ứng phó lụt bão và tìm kiếm cứu nạn năm 2000.
Giá dừa sụt giảm khiến nông dân Bến Tre lao đao.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Viện Khoa học Xã hội vùng Trung Bộ đã tổ chức hội thảo khoa học quốc tế lần thứ nhất với chủ đề.
Phát triển du lịch bền vững ở miền Trung Việt Nam và ASEAN.
Tham gia hội thảo có sự góp mặt của nhiều chuyên gia, nhà nghiên cứu trong nước và quốc tế.
Tại hội thảo, các chuyên gia quan tâm đến sự phát triển du lịch bền vững trên cơ sở dựa vào cộng đồng.
Khai thác nét đặc trưng văn hóa, tri thức bản địa của từng vùng miền, tạo ra bản sắc riêng biệt cho mỗi địa phương.
Chú trọng du lịch nông thôn theo hướng bảo vệ môi trường.
Các đại biểu cũng cho rằng giữa các nước trong khối ASEAN cần tập trung hình thành đội ngũ chuyên gia du lịch.
Những nhân tố này sẽ đóng vai trò cầu nối quan trọng trong phát triển tại tất cả các điểm đến.
Giúp hình thành thỏa thuận để luân chuyển nguồn nhân lực du lịch nội khối, tạo ra sự phát triển đa dạng, bền vững trong khu vực.
Hội thảo sẽ kết thúc vào ngày mai, ngày chín.
Thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh đã xảy ra 23 vụ sạt lở bờ sông với tổng chiều dài hơn 600 mét.
Thiệt hại 37 căn nhà, ước tổng thiệt hại hơn 1,3 tỷ đồng.
Tại huyện Đầm Dơi xảy ra 10 vụ sạt lở đất với chiều dài hơn 300 mét, làm thiệt hại 7 căn nhà.
Ước thiệt hại hơn 640 triệu đồng.
Huyện Nam Căn xảy ra 13 vụ sạt lở đất với chiều dài gần 300 mét, làm thiệt hại 30 căn nhà, ước thiệt hại hơn 700 triệu đồng.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ đề xuất danh mục dự án ưu tiên thực hiện.
Để xử lý cấp bách tình trạng sạt lở.
Đối với sạt lở đất bờ sông có 27 vị trí sạt lở với tổng chiều dài gần 38.000 mét.
Trong đó có 8 vị trí sung yếu có nguy cơ sạt lở cao với chiều dài 4.890 mét.
Liên quan đến 1.047 hộ dân sinh sống.
Cần phải sớm được di rời để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân.
cuộc diễn tập được chia làm hai giai đoạn
Người và tài sản. Để ứng phó với mùa mưa bão năm 2018, tỉnh Yên Bái đã tổ chức diễn tập ứng phó với lụt bão và tìm kiếm cứu nạn năm 2018. Cuộc diễn tập được chia làm hai giai đoạn. Giai đoạn 1 là tổ chức chuẩn bị ứng phó lụt bão và tìm kiếm cứu nạn.
Giai đoạn hai là thực hành ứng phó lụt bão và tìm kiếm cứu nạn.
Với tình huống giả định do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Có mưa lớn kèm theo dông lốc gây ngập lụt, sạt lở tại một số khu vực thuộc phường Hồng Hà.
Phường Nguyễn Thái Học, phường Yên Ninh, phường Nam Cường, phường Hợp Minh.
Xã Tuy Lộc, xã Giới Phiên và nhiều điểm ngập lụt cục bộ trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Qua đó giảm thiểu thấp nhất những thiệt hại về người và tài sản khi có bão lụt xảy ra.
Thời gian gần đây, dừa khô nguyên liệu tại tỉnh Bến Tre liên tục rớt giá.
Và ở mức thấp nhất trong vài năm qua, khiến cho nông dân trồng dừa gặp nhiều khó khăn.
Trong đó, một số vùng nông dân rất khó tiêu thụ do thương lái chỉ mua cầm chừng.
Vì sợ giá tiếp tục xuống thấp sẽ bị lỗ.
gia đình ông nguyễn thái học
Mai Văn Tuổi, xã Định Thủy, huyện Mỏ Cày Nam.
Hiện còn hơn 6.000 m hai vườn dưa đã tới đợt nhưng vẫn chưa thu hoạch vì giá quá thấp.
Một số buông dừa đã khô, rụng xuống đất và lên mọng.
Vừa tháng trước thì bán được nó có giá là 60.000 một chục.
Mà chục dừa là đây là nghe nói chục dừa là biết rồi ha, 12 trái chứ không phải 10 trái đâu.
Nhưng mà rồi từ cái tháng đó tới nay thì cũng đã đến tháng nữa rồi.
Nhưng mà rồi.
Chưa có giật là bị gì nó xuống giá dưới giờ còn có ba mươi mấy ngàn chục thôi.
Mà nếu tính ba mươi mấy ngàn một chục này mình mướn người ta giật á.
Thì họ lấy hết 5.000 rồi.
Vậy thì còn có 30.
Mấy tháng nay tại chợ Thom, huyện Mỏ Cày Nam, nơi được xem là chợ dừa lớn nhất miền Tây.
Giờ chẳng còn thấy cảnh ghe, thuyền buôn bán tấp nập như trước đây.
Một số thương lái chỉ thu mua cầm chừng vì sợ giá dừa xuống quá thấp sẽ bị lỗ.
Theo báo cáo của Sở Công Thương Bến Tre thì hàng năm, giá dừa trên thế giới những tháng đầu năm đều có xu hướng giảm.
Và thị trường tỉnh Bến Tre cũng không nằm ngoài quy luật đó.
Xuất khẩu dừa trái từ đầu năm đến nay không nhiều nên cũng là nguyên nhân tác động đến giá dừa giảm.
Cái thứ nhất là giúp cái người dân trong việc chuyển giao các cái tiến bộ kỹ thuật để mà nâng cao năng suất.
Phẩm chất cái giá trị của nông sản, nâng cao cái thu nhập cho người dân.
Cái thứ hai là giúp họ trong việc mà liên kết để từ đó là hình thành được những cái vùng nguyên liệu.
Có khả năng là thu hút các cái doanh nghiệp về để đầu tư để mà liên kết tiêu thụ.
Hiện toàn tỉnh Bến Tre có hơn 71.000 ha dừa, chiếm 50% diện tích dừa của cả nước.
Với hơn 1 triệu nhân khẩu, sống chủ yếu dựa vào thu nhập từ dừa.
Trước thực trạng trên, ngành nông nghiệp tỉnh Bến Tre sớm có phương án nhằm tạo đầu ra ổn định cho quả dừa.
Đồng thời xây dựng các tổ nhóm.
Liên kết sản xuất dừa công nghiệp và dừa uống nước, nâng cao năng lực cho các tổ hợp tác.
Hợp tác xã, nông dân trồng dừa, doanh nghiệp và các đơn vị tham gia trong chuỗi hướng đến phát triển hiệu quả.
Và bền vững chuỗi giá trị ngành dừa.
Chiều nay, ông Nguyễn Thanh Sang, Phó Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình cho biết.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đường sắt giữa hai tàu hàng tại sân ga Núi Thành.
Thuộc thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vào chiều ngày 26 tháng 5 vừa qua, chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình đã ra quyết định.
Cách chức ông Dương Văn Minh, trưởng ga Núi Thành.
Ngoài việc cách chức trưởng ga Núi Thành đối với ông Dương Văn Minh, vừa qua giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình.
Đã ban hành quyết định sa thải đối với ông Nguyễn Văn Hải, trưởng dồn ở ga Núi Thành.
Trước đó, giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình cũng đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ba cán bộ trực ga Núi Thành gồm trưởng ban chạy tàu Phạm Minh Tâm, trưởng dồn Nguyễn Văn Hải.
Và nhân viên gác ghi phía Nam Bùi Ngọc Lâm để làm rõ trách nhiệm trong vụ tai nạn này.
Vừa qua tại Hà Nội, Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số phối hợp với Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam.
Đã tổ chức họp báo nhằm cung cấp thông tin về diễn đàn Việt Nam Blockchain Summit hai nghìn.
Tại diễn đàn, các đại biểu đều cho rằng.
Cùng với các công nghệ tự động hóa, trí tuệ nhân tạo, robot và internet vạn vật.
Công nghệ blockchain sẽ góp phần quan trọng trong việc xây dựng nền kinh tế số.
Và tạo ra cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ngoài tiền mã hóa, blockchain có rất nhiều ứng dụng đặc sắc khác giúp nâng cao hiệu quả.
Một số lĩnh vực Việt Nam còn non yếu như dịch vụ logistics hay truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Theo tôi được biết thì hiện nay blockchain ở trên thế giới thì ở kể cả Việt Nam.
Cũng gần như là một cái phát triển nó cùng bằng mặt bằng.
Có nghĩa là Việt Nam, trình độ công nghệ của Việt Nam, công nghệ phát triển blockchain tại Việt Nam.
Nó cũng cùng mặt bằng với các nước trên thế giới.
Và tôi nghĩ rằng là khi trong một thời gian ngắn nữa thôi.
Thì blockchain sẽ áp dụng trong mọi lĩnh vực trong cuộc sống.
Và khi đó thì blockchain nó cũng sẽ đến từng người dân, từng mọi vấn đề giống như internet hiện nay.
Trước đây thì hợp tác xã chúng tôi cũng đã sử dụng cái con tem.
Cũng có mã QR code.
Thì nói chung là nói truy xuất nguồn gốc thì nó cũng chưa chính xác lắm.
Nhưng mà con tem đó thì nó không đảm bảo được.
Thứ nhất là về vấn đề là người tiêu dùng.
Họ tri thức họ chỉ biết là như vậy.
Chứ họ chưa biết được là cái quá trình canh tác cây xoài nó như thế nào.
Nguồn gốc đó đúng mới là nguồn gốc xuất xứ của cây sâm.
Thứ hai là con tem đó hiện tại giờ là chỉ lưu hành trong nước.
Nếu ra nước ngoài thì sẽ không truy xuất được.
Thì tại vì tương lai thì hợp tác xã sẽ xuất khẩu ra nước ngoài nhiều.
Vì vậy mà chúng tôi tiếp cận cái blockchain để đáp ứng được cái nhu cầu đó trong cái hướng sắp tới.
Đứng trước những thách thức cũng như cơ hội lớn của blockchain.
Với nền kinh tế số toàn cầu nói chung và Việt Nam nói riêng.
Việt Nam cần đẩy nhanh việc nghiên cứu và ứng dụng công nghệ blockchain vào các lĩnh vực kinh tế.
Và coi đây là một trong những công nghệ nền tảng cho sự phát triển của nền kinh tế số. Chuyển sang các thông tin quốc tế. Triều Tiên sẵn sàng giải trừ vũ khí hạt nhân. Bắt giữ nghi phạm sát hại hai du khách người Việt ở Mỹ. Phát biểu với báo giới tại Nhà Trắng, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã đích thân thông báo với ông rằng Bình Nhưỡng sẵn sàng từ bỏ kho vũ khí hạt nhân của mình. Người đứng đầu ngành ngoại giao Mỹ cũng tái khẳng định cam kết của Mỹ về việc bảo đảm lợi ích an ninh và kinh tế cho Triều Tiên, một.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại thành phố Ulm của Đức. Các bộ trưởng cũng công bố sáng kiến về sẵn sàng hành động của NATO với tên gọi 4 x 30. Theo đó, đến năm 2020 sẽ có 30 tiểu đoàn cơ giới hóa, 30 phi đội và 30 tàu chiến sẵn sàng triển khai trong thời gian 30 ngày hoặc ít hơn.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cũng khẳng định các nước thành viên đã bắt đầu tăng chi tiêu quốc phòng.
Trong đó, Đức có kế hoạch tăng 80% vào năm 2030.
Còn Thổ Nhĩ Kỳ và Canada tăng 3,8% chi tiêu quốc phòng trong năm 2015.
So với thời điểm năm 2014, chi tiêu quốc phòng đã tăng thêm 87 tỷ đô la.
Argentina vừa đạt được thỏa thuận sơ bộ với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF để nhận được một gói tín dụng dự phòng trị giá 50 tỷ đô la Mỹ.
Thỏa thuận này được kỳ vọng sẽ giúp hạ nhiệt thị trường tài chính tiền tệ sau khi đồng peso nội tệ của nước này liên tục lao dốc trong hơn một tháng qua.
Bộ trưởng Kinh tế Argentina Nicolas Dujovne cho biết gói tín dụng này lớn hơn 11 lần so với mong đợi của chính phủ.
Và sẽ giúp Argentina có thể tiếp tục thực hiện các chính sách kinh tế đã đề ra.
Nhằm mục tiêu cân bằng tài chính. Ngoài gói hỗ trợ của IMF, Argentina cũng nhận được một gói tài chính bổ sung trị giá 5,6 tỷ đô la của Ngân hàng Phát triển Liên Mỹ, Ngân hàng Thế giới và Ngân hàng Phát triển Mỹ Latin.
Để giải ngân gói cứu trợ, chính phủ Argentina sẽ phải đáp ứng các điều kiện mà IMF đưa ra.
Trong đó có việc tăng tốc kế hoạch tái cơ cấu để đạt mục tiêu giảm thâm hụt tài chính cũng như hướng tới việc cân bằng ngân sách vào năm hai nghìn hai mươi.
Argentina vừa trải qua một giai đoạn khó khăn.
Khi thị trường tài chính tiền tệ biến động mạnh, buộc chính phủ phải điều chỉnh lãi suất lên mức kỷ lục 40.
Cũng như bán hơn 10 tỷ đô la Mỹ từ quỹ dự trữ ngoại hối.
Sau đợt lao dốc của đồng peso nội tệ vừa qua, các chuyên gia dự báo lạm phát của quốc gia Nam Mỹ này trong năm 2018 sẽ leo lên mức 2.
Trước cảnh báo về nguy cơ tiếp tục sạt lở đất xung quanh khu vực núi lửa Fuego phun trào.
Lực lượng cứu hộ Guatemala buộc phải tạm dừng chiến dịch tìm kiếm.
Các nạn nhân. Cộng đồng quốc tế vẫn đang chung sức hỗ trợ Guatemala vượt qua thời điểm khó khăn này.
Khu vực xung quanh núi lửa vẫn tỏa sức nóng, khói mù dày đặc cản trở tầm nhìn.
Trong khi mưa lớn gây sạt lở đất, đe dọa nghiêm trọng tới sự an toàn của các nhân viên cứu hộ.
Tới thời điểm hiện tại, 109 người đã thiệt mạng, trong khi gần 200 người khác vẫn mất tích.
Cơ quan chức năng Guatemala thừa nhận sai sót trong cảnh báo núi lửa và đánh giá của cơ quan phòng chống thảm họa cùng các chuyên gia.
Đã khiến công tác cứu hộ bị chậm trễ. Thảm họa núi lửa lần này được đánh giá là tồi tệ nhất trong 4 thập kỷ qua.
Các quốc gia châu Mỹ đang tích cực hỗ trợ Guatemala vượt qua khó khăn này.
Mỹ gửi các chuyến hàng viện trợ khẩn cấp nhằm đáp ứng nhu cầu về thực phẩm, nước sạch và vệ sinh.
Cho các khu dân cư chịu ảnh hưởng.
Mexico thông báo đã cử một nhóm chuyên gia về chữa trị bỏng tới Guatemala.
Trong khi một nhóm các bác sĩ Cuba đang công tác tại Guatemala đã hỗ trợ nơi ở tạm thời.
Cho 12.000 người phải đi sơ tán và.
Người bị mất nhà cửa.
Facebook thừa nhận lỗi phần mềm đã khiến cho bài đăng của khoảng 14 triệu người dùng.
Có thể bị công khai kể cả khi họ để chế độ riêng tư.
Đây là thông tin mới nhất sau hàng loạt bê bối của Facebook.
Về việc chia sẻ thông tin người dùng cho bên thứ ba.
Theo bộ phận phụ trách quyền riêng tư tại Facebook, công ty đã phát hiện ra lỗi lập trình.
Khiến người dùng tự động nhận được gợi ý công khai mỗi khi họ đăng bài trên mạng xã hội.
Lỗi này đã ảnh hưởng đến người dùng trong giai đoạn từ ngày 18 tháng 5 đến 27 tháng 5 vừa qua.
Khi mạng xã hội lớn nhất thế giới đang triển khai phương thức mới.
Giúp người dùng chia sẻ một số mục, trong đó có ảnh.
Điều này tạo ra chức năng mặc định hoặc đề xuất chia sẻ thông tin công khai.
Thay vì chỉ với một số người dùng.
Facebook cho biết họ đã sửa lỗi này vào ngày 22 tháng 5.
Song không thể thay đổi được tất cả các bài đăng.
Do đó, mạng xã hội đang thông báo đến toàn bộ người dùng bị ảnh hưởng.
Và đề nghị họ xem lại các bài đã đăng.
Thông báo nêu rõ lỗi này không ảnh hưởng đến những thông tin họ đăng lên trước thời điểm trên.
Và họ vẫn có thể chọn người xem như trước.
Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI vừa bắt giữ nghi phạm sát hại hai công dân Việt Nam.
Tại khách sạn ở Las Vegas vào tuần trước.
Cảnh sát xác định đây là vụ giết người cướp của.
Nghi phạm bị bắt giữ được xác nhận là Julius Trotter.
Tuổi đến từ Los Angeles bị bắt giữ tại California.
Năm ngoái, Schuster từng bị kết án.
5 năm quản chế vì tội chống lại cảnh sát bằng vũ khí.
Khi bị khống chế vì lái xe mạo hiểm.
Lệnh truy nã được đưa ra sau khi cảnh sát xem xét các video an ninh.
Xác định nghi phạm là một nam giới có mang theo chiếc ba lô.
Được cho là của anh Bá Khương, một trong hai nạn nhân.
Trước đó, chiều mùng 1 tháng 6 theo giờ địa phương.
Cảnh sát phát hiện hai khách du lịch Việt Nam tử vong.
Tại tổ hợp khách sạn sòng bài nổi tiếng Circus Circus Casino.
Ở Las Vegas, bang Nevada của Mỹ.
Qua xác minh, nạn nhân nữ.
Là bà Nghĩa Bội Sang, sinh năm 1979.
Và nạn nhân nam là ông Nguyên Lê Bá Khương.
Sinh năm 1988, đi theo đoàn khách của công ty du lịch Triều Hảo.
Cảnh sát nhận định đây là vụ giết người cướp của.
Quý vị và các bạn thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.